Tại hiện trường huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, thì công tác khắc phục hậu quả sau lũ đang được các cấp, các ngành và lực lượng vũ trang khẩn trương thực hiện.
Tuy nhiên, để đời sống của người dân sớm được ổn định thì rất cần sự chung tay chia sẻ, hỗ trợ giúp đỡ của các cấp các ngành, của các nhà hảo tâm.
Hôm nay đã là ngày thứ ba sau cơn lũ ống quét qua huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Từ từ từ từ.
Nhưng anh Mùa A Tông vẫn chưa hết choáng váng, lo sợ, việc sắp xếp lại cuộc sống sau lũ cho cả gia đình đang rất khó khăn.
Con thì cũng đi vào viện rồi cũng bị khâu vá rồi cũng đỡ đỡ một tí rồi, còn vợ thì cũng bị thâm tín hết mà cũng lo nghĩ nhà cảnh khó khăn thì cũng không biết làm gì.
Lo cái ăn hằng ngày cho gia đình đã khó.
Giờ đây người dân ở nơi lũ dữ đi qua.
Vẫn phải lo thức ăn cho gia súc, gia cầm, bảo đảm không để các con vật nuôi của gia đình bị chết do thiếu đói.
Cám cho lợn với gà đã bị cuốn trôi hết rồi, muốn đi mua cũng không có tiền, giờ phải tận dụng ngô này thôi.
Khi lũ về thì của cải của gia đình thì đã bị trôi đi hết. May mà vẫn còn ngô này thì gạo thì không còn cho con người ăn nữa.
Nhưng mà còn ngô này thì vẫn phải, mình cũng phải tiết kiệm, mình cũng phải rửa đi, phơi khô đi để cho.
Với người dân huyện Mù Cang Chải, giờ đây mọi thứ cần thiết trong đời sống hàng ngày trở nên hết sức khó khăn.
Ổn định cuộc sống trước mắt là điều không hề dễ dàng.
Trận lũ quét vừa qua xảy ra trên địa bàn huyện Mù Cang Chải được đánh giá là trận lũ lịch sử trong vòng 50 năm trở lại đây.
Gây thiệt hại nặng nề và để lại hậu quả lâu dài cho người dân nơi đây.
Nhà cửa, cây cối, tài sản, gia súc, vật nuôi và cả con người cũng đã bị cuốn trôi trong lũ quét.
Chỉ diễn ra trong vòng 15 phút.
Nhưng lũ đã khiến 4 người chết, 10 người mất tích, thiệt hại tài sản ước tính khoảng 160 tỷ đồng.
Ưu tiên số 1 của chúng tôi là tất cả các lực lượng chức năng là huy động tất cả các lực lượng để đi tìm đến những cái khe suối.
Rồi những cái địa điểm sạt lở, rồi những cái hồ thủy điện mà theo dòng suối nước chảy xuống để tìm kiếm xem có thấy các cái nạn nhân không.
Và đồng thời thì ở chỗ trung tâm tổ 8 của thị trấn Mù Cang Chải thì các lực lượng chức năng cũng đang.
Phá đá rồi là bốc hót các cái đất đá để xem là có thể tìm kiếm nạn nhân trong đó không.
Thứ hai là phải ổn định đời sống cho các gia đình mà bị sập đổ hoàn toàn nhà cửa hoặc là bị hư hại.
Cùng với sự nỗ lực của địa phương, của các cấp ngành trung ương, Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Các tổ chức đoàn thể cá nhân của các địa phương đã ủng hộ tiền, quần áo, gạo, các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Để chung tay cùng nhân dân huyện Mù Cang Chải vượt qua trận mưa lũ lịch sử này.